Từ hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi. Trước thực trạng này, Công an thành phố Hà Nội đã có những giải pháp quyết liệt. Từ món nợ ban đầu là 300 triệu đồng với mức lãi suất 5.000 đồng một ngày 1 triệu, thì sau hơn một năm, số tiền đã lên tới 1,5 tỷ đồng.
Và khi con nợ khất lần chưa trả, đối tượng cầm đầu là Nguyễn Thu Duyên đã tổ chức cho đàn em đến nhà con nợ đe dọa, ép viết giấy vay nợ số tiền 1,5 tỷ đồng và cưỡng đoạt tiền của nạn nhân.
Còn đây là ổ nhóm đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm bắt giữ về hành vi.

Cưỡng đoạt tài sản, đòi nợ thuê bằng hình thức đổ chất bẩn, chất thải. Hiện nay là các đơn vị đang ra quân tiếp giai đoạn 2 là gì? Là tổ chức triệt để đối với các cái đối tượng đang quảng cáo rải tờ rơi.